Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Đây là các đối tượng chuyên lấy trộm gương của nhiều xe sang trên địa bàn thành phố.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng gồm Đỗ Trí Cường, sinh năm 1900.
Trần Văn Duy, sinh năm 2000 và Phan Văn Hậu, sinh năm 2002, cùng ngụ xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng trên đã thực hiện nhiều vụ trộm gương hàng loạt xe sang như Lexus, Mercedes-Benz vào tháng 7 năm 2000.
Liên quan đến nhóm trộm chuyên bẻ gương ô tô này, cơ quan điều tra còn ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Uẩn.
Sinh năm 1957, ngụ phường 18, quận 4, về hành vi tiêu thụ tài sản do.
Người khác phạm tội mà có.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an huyện Bình Chánh đề nghị ai là bị hại hoặc người có liên quan đến chiếc gương chiếu hậu bên trái xe ô tô màu xanh đen đã qua sử dụng.
Trên kính có ghi dãy chữ và số A051801 013648, cùng hai gương chiếu hậu xe ô tô bên trái và phải có ghi chữ và số Y090297 2065S, liên hệ để được giải quyết.